Từ Bình Thuận đến Cà Mau, gió Tây Nam vẫn còn hoạt động với cường độ mạnh cấp 5, có lúc cấp 6.
Nên sóng biển sẽ cao từ 2 cho đến 3 mét, biển động.
Nên các tàu thuyền hoạt động trên vùng biển này cần hết sức lưu ý.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.